Ngày 10 tháng 12, tại nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật đã tổ chức lễ công bố và giới thiệu sách xuất bản lần thứ hai năm 2000.
Các đầu sách được xuất bản về nhiều đề tài lớn, trong đó có những vấn đề bạn đọc quan tâm.
Đặc biệt là cuốn Văn Đảng thời kỳ đổi mới chuẩn bị hướng tới Đại hội 13 của Đảng.
Tại buổi lễ công bố sách xuất bản lần thứ hai năm 2019, Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Chọn lọc giới thiệu tới bạn đọc một số tác phẩm quan trọng, có giá trị và ý nghĩa lớn được xuất bản, phát hành.
Trong số các cuốn sách được giới thiệu tại buổi lễ, đặc biệt có cuốn sách Văn kiện Đại hội Đảng thời kỳ đổi mới.
Cuốn sách đã hệ thống hóa các văn kiện Đại hội đại biểu toàn quốc của Đảng.
Từ thời kỳ đất nước bước vào đổi mới từ năm 1986 đến nay, ngoài ra còn hơn 20 cuốn sách về các chủ đề khác nhau.
Nội dung sách là nguồn thông tin chính thống, tin cậy, đảm bảo tính chính xác, khách quan, khoa học.
Cập nhật những thông tin mới nhất về chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Góp phần đáp ứng kịp thời nhu cầu tự nghiên cứu, tham khảo, học tập của độc giả.